Quý vị thân mến, sau 2 ngày với những cơn mưa nặng hạt, từ chiều ngày hôm qua khu vực miền Bắc đã có nắng trở lại.
Thời tiết 2 ngày cuối tuần như thế nào và có thuận lợi cho các hoạt động ngoài trời hay không?
Thì ngay bây giờ chị Bích Liên hãy có cái lời giải đáp được không ạ?
Thưa chị Minh Hương như là quý vị khán giả, vậy là tháng 7 âm lịch cũng đã qua rồi và hôm nay là ngày mùng 1 tháng 8 âm lịch rồi ạ.
Chỉ còn 2 tuần nữa thôi chúng ta sẽ đón Tết Trung Thu.
Thời điểm này thì các khu phố, đặc biệt là các cửa hàng đồ chơi cũng đã trang trí và bày bán rất nhiều sản phẩm cho Tết Trung thu rồi ạ.
Ngày hôm nay thứ bảy cuối tuần là thời tiết thủ đô Hà Nội có nắng, không còn mưa, hết sức thuận lợi để các gia đình có thể đưa các em nhỏ đến phố Hàng Mã hay là khu phố đi bộ để mua đồ chơi và cảm nhận không khí Trung thu đang đến rất gần.